Bộ Công Thương một lần nữa khuyến cáo các doanh nghiệp sản xuất hàng nông sản xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Cần tuân thủ nghiêm các quy định của Trung Quốc về tiêu chuẩn, chất lượng, kiểm nghiệm, kiểm dịch, an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc.
Bộ Công Thương cũng khuyến cáo các đơn vị doanh nghiệp thương nhân trong nước cần tích cực theo dõi.
Nắm bắt thông tin về thị trường để chủ động việc đưa hàng lên các cửa khẩu biên giới.
Nhằm góp phần giảm thiểu rủi ro và thời gian thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu.
Trước đó, nhằm tăng cường xuất khẩu các mặt hàng nông sản sang thị trường Trung Quốc.
Bộ Công Thương đã tổ chức nhiều chương trình giao thương trực tuyến với tỉnh Quảng Tây, Vân Nam, Sơn Đông.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, 5 tháng đầu năm nay.
Kim ngạch xuất khẩu một số mặt hàng nông sản vẫn giảm mạnh.
Trong đó, xuất khẩu rau quả giảm 29%, hạt điều 30%, cao su giảm 28%.